Sau 3 kỳ họp được đưa ra bàn thảo, sáng nay 20 tháng 11, tại kỳ họp thứ 8.
Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi với những quy định không tăng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu theo lộ trình, bổ sung thêm một ngày nghỉ lễ vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và quy định thành lập tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Theo đó, về mở rộng khung thỏa thuận thời gian làm thêm tối đa quy định tại điều 107 Bộ luật.
Không nâng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa từ 300 giờ lên 400 giờ một năm mà quy định như Bộ luật Lao động hiện hành.
Tuy nhiên, bộ luật sửa đổi có nâng thời hạn làm thêm giờ tối đa trong tháng từ 30 giờ lên 40 giờ.
Và bổ sung cụ thể các trường hợp được tổ chức làm thêm giờ từ trên 200 giờ đến 300 giờ trong một năm.
Về ngày nghỉ lễ, người lao động sẽ có thêm một ngày nghỉ lễ là ngày liền kề trước hoặc sau ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Về tuổi nghỉ hưu, Quốc hội đồng ý phương án 1 là tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Trong điều kiện lao động bình thường được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi đối với lao động nam vào năm hai nghìn.
Và đủ 60 tuổi đối với lao động nữ vào năm 2035.
Kể từ năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với lao động nam.
Và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với lao động nam và 4 tháng đối với lao động nữ.
Người lao động làm việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn.
Lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao được nghỉ hưu muộn hơn, nhưng không quá 5 năm so với quy định.
Bộ luật lao động sửa đổi cũng quy định thành lập tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.